Thưa quý vị, liên quan đến vụ nổ súng cướp tiệm vàng ở xã Đồng Cẩm, huyện Kim Thành của tỉnh Hải Dương.
Chiều ngày 8 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Giết người, cướp tài sản, quyết định tạm giữ hình sự đối với hai đối tượng về hành vi phạm tội trên.
Các đối tượng gồm Lương Văn Đạt và Nguyễn Văn Doanh cùng chú tại huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Quá trình điều tra xác định khoảng 20 h ngày bảy tháng 6, Doanh điều khiển xe máy không đeo biển kiểm soát.
Chở theo Đạt đến cửa hàng vàng bạc Đức Nam tại thị tứ Đồng Gia, xã Đồng Cẩm.
Khi phát hiện anh Nguyễn Đăng Ninh là con trai của chủ nhà đang đứng trong cửa hàng.
Đạt dùng súng bắn đe dọa, còn Doanh dùng búa đập tủ kính trưng bày vàng.
Lấy được ba vòng vàng kiềng trị giá hơn 50 triệu đồng.
Phát hiện sự việc, anh Ninh hô hoán và giữ được Doanh.
Vào thời điểm này, Đạt đã sử dụng súng bắn liên tiếp vào ngực và chân của anh Ninh.
Sau khi gây án, Đạt và Doanh đã bỏ chạy khỏi hiện trường.
Để trả thù cá nhân, La Tuấn Duy điều khiển xe ô tô tông thẳng vào nhóm người.
Khiến một người bị thương nặng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ea Hờ Leo, tỉnh Đắk Lắc.
Đang tạm giữ La Tuấn Duy, sinh năm 2000, trú ở xã Ea Nam, huyện Ea Hờ Leo.
Để điều tra về hành vi giết người.
Duy cùng nhóm bạn đến một quán nhậu tại thị trấn E Đrang, huyện E Hờ Leo.
Để uống bia.
Tại đây nhóm của Duy đã xảy ra mâu thuẫn xô xát với nhóm người chú cùng xã.
Nhưng được mọi người can ngăn nên tất cả đi về.
Bực tức vì bị đánh, đối tượng Duy điều khiển xe ô tô mang biển kiểm soát 47A 14005.
Quay lại quán nhậu trên.
Khi gần đến nơi, Duy đã phóng xe với tốc độ rất cao.
Tông thẳng vào nhóm người đang đứng trên vỉa hè để trả thù.
Trong đó thì một thanh niên sinh năm 2005, trú ở huyện Ea H'leo.
Không đi cùng nhóm trên nhưng bị tông vào người.
Làm nạn nhân bị gãy nát bàn chân phải.
Còn tại Nghệ An, công an huyện Quỳnh Lưu cũng vừa triệt phá đường dây mua bán.
Sử dụng trái phép chất ma túy với số lượng lớn trên địa bàn.
Bắt giữ 7 đối tượng, thu giữ gần 2.400 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Ngày 7 tháng 6, công an huyện Quỳnh Lưu đã bắt giữ 5 đối tượng.
Tại một quán karaoke trên địa bàn xã Quỳnh Minh.
Về hành vi mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 89 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Đấu tranh mở rộng chuyên án, công an huyện xác định.
Vi Xuân Thành chú tại huyện Nghĩa Đàn là đối tượng cầm đầu chuyên án.
Và lấy ma túy từ biên giới về Nghệ An.
Nhằm cung cấp cho các đối tượng nghiện trong các quán karaoke.
Quá trình bắt giữ, đối tượng Thành sử dụng dao nhọn chống trả quyết liệt.
Lực lượng công an. Mặc dù vậy, ban chuyên án đã bắt giữ thành công đối tượng Thành.
Tăng vật thu giữ gồm 2.397 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Một con dao dài. Tiếp tục đấu tranh, cùng ngày cơ quan công an bắt thêm hai đối tượng.
Về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ 112 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Thưa quý vị, trước những phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi của tội phạm ma túy.
Thời gian qua, lực lượng công an huyện Trảng Bom của tỉnh Đồng Nai.
Đã phát huy tinh thần đấu tranh mưu trí, dũng cảm, kiên quyết đẩy lùi cái chết trắng.
Ra khỏi đời sống xã hội, triển khai đồng bộ các biện pháp để chấn áp quyết liệt.
Đấu tranh có hiệu quả đối với loại tội phạm này.
Đây là các đối tượng Nguyễn Thành Bốn, Đặng Hoàng Huy, Trần Vĩnh Trường và Hong Choi Quay.
Cùng trú tại huyện Trảng Bom, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trảng Bom.
Khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Ngày 1 tháng 4 do tôi không có tiền sử dụng ma túy nên tôi xuống nhà Đặng Huy có nhờ Huy cho một ít ma túy để chơi. Xong rồi sau đó Huy có nhờ tôi đi giao ma túy giùm. Lần thứ nhất, lần thứ hai cũng vậy, cái lần thứ ba là khoảng 9 giờ 30 là đi giao ma túy là tôi đã bị công
Theo thống kê, chỉ tính từ tháng 4 năm 2023 đến nay, Công an huyện Trảng Bom đã phát hiện.
Điều tra làm rõ 17 vụ, bắt 41 đối tượng mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Điều này cho thấy tình hình tội phạm mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy hiện nay.
Vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp, phương thức thủ đoạn hoạt động phạm tội ngày càng tinh vi.
Và thường xuyên thay đổi, gây khó khăn cho lực lượng chức năng.
Trong thời gian tới là công an huyện luôn xác định công tác tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân.
Cả hệ thống chính trị cùng chung tay vào việc phòng chống tội phạm ma túy.
Đạt hiệu quả cao, nâng cao công tác quản lý người nghiện, người sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời là quản lý chặt các đối tượng trên địa bàn quản lý.
Nâng cao công tác nghiệp vụ cơ bản của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Để phòng ngừa tội phạm ma túy, ngoài đấu tranh quyết liệt của lực lượng công an.
Thì người dân cần nâng cao nhận thức về tác hại của ma túy.
Đề cao tinh thần cảnh giác, tố giác tội phạm trước các thủ đoạn của tội phạm ma túy.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự ở địa phương.
Với hành vi cho vay lãi nặng, đối tượng Nguyễn Dầu bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố và bắt tạm giam.
Bước đầu cơ quan công an xác định từ tháng 9 năm 2021 đến ngày bị bắt.
Giàu đã cho nhiều người vay dưới hình thức vay trả góp với lãi suất từ một trăm.
một năm đến 456,25% một năm, thu lời bất chính hơn 110 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế tiếp tục củng cố hồ sơ.
Để xử lý nghiêm đối tượng theo quy định của pháp luật.
Với tội chống người thi hành công vụ, đối tượng Lê Hồng Phong sinh năm 1989.
Trú tại huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Vào ngày 31 tháng 5 tại quốc lộ 2 đoạn qua xã Đội Bình, huyện Yên Sơn.
Đối tượng Lê Hồng Phong điều khiển xe ô tô đã vượt quá tốc độ cho phép.
Khi bị lực lượng cảnh sát giao thông ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Phong không chấp hành, tăng ga lao thẳng về phía tổ công tác để bỏ chạy.
Tổ công tác sử dụng xe đặc trủng truy đuổi.
Chỉ đến xã Đội Bình, huyện Yên Sơn và bị xe cảnh sát giao thông khóa đuôi phía sau.
Thì lái xe mới chịu dừng lại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với 10 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Quá trình khám xét, lực lượng công an thu giữ 22 chiếc điện thoại di động.
Gần 2 tỷ đồng tiền mặt và tiền trong tài khoản ngân hàng.
Sáu giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, 7 thẻ ngân hàng các loại.
Và hơn 4.000 trang tài liệu liên quan đến hoạt động cá độ bóng đá.
Và mua bán số lô số đề của các đối tượng.
Quá trình điều tra xác định đường dây trên hoạt động từ tháng 4 năm 2021 cho đến nay.
Do Đào Văn Thủy chú tỉnh Hưng Yên cầm đầu.
Cấu kết với Nguyễn Văn Sơn để tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Và mua bán số lô số đề với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Đến nay, bước đầu cơ quan điều tra đã xác định đường dây đánh bạc này.
Giao dịch lên đến hơn 2.000 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố bắt tạm giam đối tượng.
Trần Văn Hoàng sinh năm 1992.
Trú tại huyện Tiên Phước để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Và đây là đối tượng vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Nam bắt giữ.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn.
Trước đó tại tỉnh Nghệ An, Công an tỉnh Quảng Nam chủ trì phối hợp với Công an tỉnh Nghệ An.
Thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Trần Văn Hoàng.
Tăng vật thu giữ gồm 4 bánh heroin trọng lượng hơn 1.500 gram, 2.000 viên hồng phiến.
Qua đấu tranh, Hoàng khai nhận đã mua ma túy từ Nghệ An về Quảng Nam bán kiếm lời.
Được biết Hoàng là đối tượng nghiện ma túy.
Cũng liên quan đến ma túy, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với đối tượng Phan Thị Mỹ Linh.
Trú tại huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang về hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Và 12 bị can khác cùng về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Khoảng 2 giờ 30 phút ngày 28 tháng 5, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra hành chính căn hộ trên đường số 2.
Khu đô thị Tây Sông Hậu thuộc phường Mỹ Quý, thành phố Long Xuyên do Phan Thị Mỹ Linh thuê.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trong căn hộ có 13 nam, 4 nữ, tuổi đời từ 16 đến 34 tuổi.
trú tại An Giang và thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng số tăng vật thu giữ gồm hai bọc ni lông có chứa chất ma túy, bốn viên nén là ma túy tổng hợp.
Và hai đĩa có chứa chất ma túy cùng nhiều dụng cụ âm thanh ánh sáng.
Để sử dụng cho hoạt động bay lắc của các đối tượng.
Qua test nhanh, 14 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Bốn đối tượng được giao cho gia đình bảo lãnh để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ, xử lý theo quy định.
Lực lượng công an huyện Đắk Cơ Long, tỉnh Đắk Nông vừa đấu tranh triệt phá một nhóm đối tượng lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của nhiều người dân bằng thủ đoạn nhận làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Bắt giữ hai đối tượng là Bùi Văn Sơn sinh năm 2000 và Trần Thị Lành sinh năm.
1987.
Đều trú ở xã Quảng Sơn, huyện Đắk Cơ Long.
Nhận thấy nhiều người dân có nhu cầu làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Bùi Văn Sơn và Trần Thị Lành đã tiếp xúc và đưa thông tin mình có quen biết rộng.
Và biết đường dây có thể làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất hay còn gọi là sổ đỏ.
Với mức chi phí từ 20 đến 25 triệu đồng một hectare.
Khi người dân có nhu cầu làm sổ đỏ thì Sơn và Lành nhận trước số tiền.
Từ 5 đến 10 triệu đồng một lô đất nền và 15 đến 20 triệu đồng một hectare đất dãy.
Và tiến hành thuê những người làm việc ở các công ty đo đạc tư nhân.
Tiến hành đo đạc để cho người dân tin tưởng giao tiền.
Tôi nói là bây giờ nếu mà cần làm sổ đỏ thì cung cấp các thông tin cá nhân.
Sau đó thuê người đo đạc tới để đo cho người dân để người dân tin tưởng và giao tiền.
Tôi tự giới thiệu là tự nhận là có đường dây làm sổ là từ 25 đến 3 triệu đồng trên một hecta. Sau đó sao?
Sau đó khi người dân đồng ý thì tôi nhờ người về đo đạc rồi viết giấy nhận tiền làm sổ.
Qua cái đơn tố giác của người dân và qua công tác nắm tình hình thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện.
Đã xác lập kế hoạch đấu tranh với nhóm đối tượng này. Thì qua quá trình đấu tranh thì đến ngày 26 tháng 5.
Năm 2023 thì cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản và khởi.
Tố hai bị can đối với Bùi Văn Sơn và Trần Thị Lành và đã bắt tạm giam hai đối tượng để phục vụ công tác.
Với thủ đoạn như trên, từ tháng 5 năm 2022 đến đầu năm 2023, Bùi Văn Sơn, Trần Thị Lành đã lừa.
Đảo nhận số tiền hơn 500 triệu đồng của hàng chục hộ dân trên địa bàn xã Quảng Sơn. Bên cạnh đó, Bùi.
Văn Sơn còn sử dụng số điện thoại đăng ký tài khoản Zalo giả mạo là cán bộ chi nhánh văn phòng.
Đăng ký đất đai huyện Đắk Glong lên mạng internet, tải hình ảnh sổ đỏ rồi nhờ một đối tượng quen biết.
Trên mạng xã hội chỉnh sửa thông tin trên sổ đỏ, sau đó gửi cho người dân, khiến họ tin tưởng và giao thêm tiền.
Thì cơ quan công an là khuyến cáo thứ nhất ấy, nếu người dân có nhu cầu làm giấy chứng nhận quyền.
Dụng đất thì phải đến cơ quan nhà nước có thẩm quyền, đầu tiên là đến bộ phận một cửa của Ủy ban.
Xã để là được hướng dẫn làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và theo trình tự sẽ nếu như mà đất.
Trong cái diện được quy hoạch và làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đúng theo quy định thì cơ quan nhà.
Có thẩm quyền sẽ hướng dẫn cho bà con. Thứ hai là không nghe tin theo những đối tượng cò mồi của.
Như đối tượng lừa đảo. Và thứ ba là nếu như bà con phát hiện những cái đối tượng mà như ở trên để lừa.
Thì thông báo ngay cho cơ quan công an hoặc cơ quan nhà nước có thẩm quyền để chúng tôi kịp thời ngăn.
Chặn không để đối tượng này tiếp tục lừa gạt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Glong đang tiếp tục điều tra mở rộng. Những ai từng là.
Nạn nhân của các vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản như trên, đề nghị liên hệ với cơ quan cảnh sát điều.
Tra công an huyện Đắk Lông để được giải quyết. Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, ngày 9 tháng 6.
Hơn 116.000 thí sinh tại Hà Nội đã bắt đầu làm thủ tục tại các điểm kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10.
Đây là kỳ thi có áp lực không nhỏ đối với cả thí sinh và các phụ huynh. Công tác đảm bảo an ninh.
An toàn tại các điểm thi ở 30 quận, huyện, thị xã đã được sẵn sàng và sau đây là ghi nhận của phóng viên 1.
Online tại một số điểm thi. Tại điểm thi trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai, quận Nam.
Từ Liêm có 20 phòng thi không chuyên với 480 thí sinh. Nhà trường đã bố trí 24 thí sinh cho mỗi.
Phòng thi. 9 giờ sáng, thí sinh có mặt tại các điểm thi để làm thủ tục dự thi, đính chính sai sót thông.
Tin đăng ký dự thi và nghe phổ biến quy chế thi, lịch thi. Đây là năm đầu tiên thí sinh không được mang.
Các thiết bị có chức năng ghi âm ghi hình vào phòng thi nên điều này được cán bộ coi thi phổ biến kỹ.
Để thí sinh không vi phạm quy chế. Hôm nay cô có lưu ý cho bọn em về mấy cái quy chế thi với cả giờ.
Thi với cả chuẩn bị ra sao để cho nó phù hợp để cho ngày mai thi thì nó giúp em biết thêm về cái.
Thông tin cho cái kỳ thi ngày mai thì em chuẩn bị được tốt hơn để có tâm trạng tốt hơn để thi.
Với số lượng thí sinh đông nhất cả nước, Hà Nội tổ chức hơn 200 điểm thi với 20.000 cán bộ giáo.
Viên làm công tác coi thi, chấm thi, đồng thời huy động gần 600 cán bộ giám sát và 1.000 chiến sĩ.
Công an thực hiện nhiệm vụ bảo vệ khu vực thi. Công tác đảm bảo chống gian lận trong kỳ thi cũng được.
Các điểm thi tăng cường. Phòng lưu giữ đề thi, bài thi có một phó điểm trưởng và một nhân viên an.
Ninh trực 24 trên 24 giờ, lắp camera giám sát. Tác chuẩn bị về cơ sở vật chất.
Và văn phòng phẩm và các công tác chuẩn bị khác thì đến thời điểm này là cơ bản đã hoàn thành. Và.
Đáp ứng rất tốt những yêu cầu về quy định của một kỳ thi tuyển sinh lớp 10 được đặt ra về an toàn.
Khu vực thi, về phòng thi và các văn bản cũng như là các cái thông tin dành cho thí sinh cũng như là.
Các cái quy định thì đã được công khai thì đã được chuẩn bị tương đối tốt. Về công tác cơ sở vật chất.
Thì chúng tôi đã chuẩn bị đầy đủ các cái phòng thi theo quy định, đúng theo quy chế về công tác.
An ninh an toàn đảm bảo cho kỳ thi, chúng tôi đã phối hợp với ban.
Chỉ đạo thi của quận đã chuẩn bị tất cả các phương án phòng trừ các phương án xảy ra trong cái tình.
Kỳ thi lớp 10 công lập Hà Nội sẽ diễn ra trong 2 ngày, mùng 10 và 11 tháng 6 với 3 môn.
Toán, ngữ văn và ngoại ngữ. Ngày mai, thí sinh sẽ bước vào ngày thi đầu tiên với hai môn là ngữ.
Văn buổi sáng và ngoại ngữ vào buổi chiều. Dự kiến kỳ thi vào lớp 10 tại Hà Nội diễn ra trong điều kiện thời.
Tiết nắng nóng nên các điểm thi đều có sự chuẩn bị chu đáo, phương án phát điện dự phòng ứng phó.
Với tình huống đột xuất cũng sẵn sàng.